Ngày 2 tháng 8, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ngân hàng Thế giới đã ký kết hiệp định tài trợ cho khoản viện trợ không hoàn lại trị giá 4,2 triệu đô la Mỹ của chính phủ Nhật Bản để triển khai dự án hỗ trợ cải cách quản lý thuế.
Dự án có mục tiêu cải thiện hiệu quả quản lý thuế thông qua triển khai hệ thống quản lý rủi ro toàn diện và tái thiết quy trình nghiệp vụ và hạ tầng công nghệ thông tin.
Một hợp phần quan trọng của dự án là xây dựng lộ trình hiện đại hóa hệ thống công nghệ thông tin quản lý thuế và đặt nền móng để xây dựng hạ tầng công nghệ thông tin, giúp Tổng cục Thuế áp dụng những giải pháp công nghệ thông tin hiện đại cho quy trình nghiệp vụ của ngành.
Một hợp phần khác tập trung tăng cường năng lực cho các nhà hoạch định chính sách về các kỹ năng phân tích và soạn thảo chính sách thuế, phù hợp với các mục tiêu đề ra trong chiến lược cải cách thuế của Việt Nam và các thông lệ quốc tế tốt nhất.
Khoản viện trợ không hoàn lại này do chính phủ Nhật Bản tài trợ thông qua chương trình phát triển nguồn nhân lực và chính sách do Ngân hàng Thế giới quản lý.